Thưa quý vị, rất nhiều người đang nóng lòng muốn có thu nhập để trang trải sinh hoạt phí.
Đã bị rơi vào cạm bẫy việc nhẹ lương cao của các đối tượng lừa đảo.
Chỉ với những số tiền đóng rất nhỏ, có khi chỉ 100.000 đồng.
Nhưng với phạm vi lừa đảo rộng lớn dựa trên sự lan tỏa của Internet.
Tiếp cận được nhiều con mồi nên sau mỗi cú lừa, số tiền bất chính thu về sẽ vô cùng lớn.
Và sau khi ăn đủ, những tên lừa đảo sẽ cao chạy xa bay.
Khiến công an rất khó lần tìm và bắt những kẻ lừa đảo chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Còn người phụ nữ này chỉ trong 6 ngày đã bị những kẻ lừa đảo chiếm đoạt số tiền lên đến 400 triệu đồng. Vẫn là những chiêu bài dẫn dụ chị chuyển khoản từng mức phí nhỏ và nhận về được cả gốc lẫn lãi. Sau

Đây chỉ là hai trong số rất nhiều nạn nhân đã mắc phải bẫy lừa đảo trong ma trận việc làm online.
Thuốc đắng giã tật, thực tế không có công việc nào hợp pháp là việc nhẹ mà lương cao.
Đó chỉ là những chiếc bánh vẽ của những kẻ lừa đảo răng ra với những con mồi nhẹ dạ cả tin.
Trước những thực trạng trên, các cơ quan chức năng của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Bộ Công Thương cũng như Bộ Công an đã đưa ra rất nhiều cảnh báo với mọi người dân.
Đối với các hình thức kiếm tiền online, yêu cầu nộp tiền để kích hoạt tài khoản.
Thông thường kẻ lừa đảo sẽ đăng các thông tin chung chung như tuyển phục vụ viên, lễ tân.
Nhân viên kinh doanh, nhân viên trực tổng đài, cộng tác viên online.
Tóm lại là những việc không cần đến trình độ chuyên môn cao.
Vì như thế kẻ lừa đảo.
Mới có thể gom được nhiều con mồi, đưa ra một mức lương kèm mức thưởng hấp dẫn.
Sử dụng số điện thoại lạ để liên lạc. Công ty không có tên tuổi, địa chỉ.
Không yêu cầu trình độ bằng cấp, độ tuổi của ứng viên, thu phí đặt cọc hay các khoản phí đáng ngờ khác.
Trên thực tế, các nhà tuyển dụng đích thực sẽ phỏng vấn trực tiếp ứng viên ngay tại văn phòng.
Sau khi đã trao đổi với nhau qua email hoặc điện thoại.
Chứ không có chuyện đăng ký qua app hay yêu cầu đặt cọc.
Việc làm tại nhà bây giờ thì cũng là một cái hình thức rất là phổ biến trong cái thời buổi hiện nay.
Tuy nhiên thì làm công việc gì và làm cho ai, thu nhập như thế nào.
Và có cần phải cái sự đảm bảo đúng như là cái yêu cầu của các đối tượng về việc chuyển một cái khoản tiền hay không.
Thì cần phải có một cái sự xác minh.
Những cái dấu hiệu của các cái hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đó là chuyển những cái khoản tiền có tính chất đặt cọc.
Và nhất là khi mà lại yêu cầu chuyển thêm những cái khoản tiền khác nữa.
Để tránh sập bẫy lừa đảo, người dân cần cẩn trọng.
Khi đi xin việc, khi vào website tìm việc.
Mọi người nên chú ý đến phần mô tả công việc.
Phải được thể hiện rõ ràng, cụ thể mức lương, công việc, địa chỉ công ty, năm thành lập.
Rồi tìm kiếm công ty đó trên nhiều trang thông tin khác.
Trong dịp này tìm việc rất nhiều.
Nhưng thực sự là cũng nên lưu ý.
Thứ nhất là chúng ta cũng không thể có một gọi là một cái tính chất công việc là việc nhẹ mà lương cao.
Cái đấy là chắc chắn là không có.
Thứ hai nữa là khi tìm kiếm những vị trí việc làm.
Những công việc cụ thể.
Các bạn cũng nên tìm hiểu thật kỹ doanh nghiệp.
Lĩnh vực hoạt động.
Nhu cầu tuyển dụng.
Đánh giá vị trí việc làm.
Các cái yêu cầu của việc làm như thế nào.
Qua đó thì các bạn tham gia.
Trao đổi thật kỹ với nhà tuyển dụng.
Người dân nên tìm việc ở những công ty hay các trung tâm giới thiệu việc làm có uy tín.
Khi có vấn đề sẽ dễ dàng được hỗ trợ.
Tránh trở thành nạn nhân tiếp theo của những kẻ lừa đảo.
thủ đoạn không mới

Dung hình thức liên tục được các đối tượng thay đổi hướng vào các nạn nhân mới.
Để chủ động phòng ngừa tội phạm.
Lực lượng công an đề nghị.
Người dân cảnh giác và tuyên truyền đến người thân.
Bạn bè về thủ đoạn lừa đảo.
Tránh mắc bẫy của đối tượng xấu.
Khi tìm việc làm.
Người dân cần kiểm chứng tính chính xác về thông tin qua nhiều nguồn khác nhau.
Nếu phát hiện ra trường hợp lừa đảo.
Người dân cần báo ngay cho cơ quan công an.
Để nhanh chóng xác minh, ngăn chặn.
Và xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Và đến đây thì thời lượng của bản tin an ninh mạng tuần này đã hết.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong các bản tin tiếp theo.